Những ngày này trên các cánh đồng trũng của huyện Phú Lộc, Nam Đông, A Lưới và cả thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở đâu người ta cũng bắt gặp cảnh tượng bà con tất bật gặt và phơi lúa để tránh thiệt hại do mưa lũ.
Việc lúa bị ngập úng dẫn đến mọc mầm khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Nếu không thu hoạch kịp, lúa sẽ bị lên mộng, chỉ có thể làm thức ăn cho vật nuôi và gây thiệt hại nặng nề về kinh tế cho người nông dân nơi đây.
Sáng ngày 4 tháng 9, trời ngớt mưa, bà con nông dân ở xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế tập trung lúa ra sân và các con đường bê tông để phơi lúa.
cảnh phơi đậy đậy phơi này diễn ra liên tục trong mấy ngày qua